Tại công viên Hòa Bình, hàng chục trẻ em khuyết tật thuộc trung tâm Sao Mai, Hội cứu trợ trẻ em tàn tật.
Đã được trực tiếp tham gia trải nghiệm những hoạt động thực tiễn hết sức có ý nghĩa.
Chương trình Vitality nằm trong chuỗi sự kiện Iron Run do nhóm tình nguyện bao gồm các học sinh.
Của trường Trung học phổ thông Amsterdam và Chu Văn An trên địa bàn thành phố Hà Nội tổ chức.
Với mục đích thay đổi suy nghĩ và xóa bỏ định kiến của cộng đồng về người khuyết tật.
Giúp họ gắn kết với cộng đồng.
Tham gia chương trình, hàng chục em nhỏ khuyết tật của trung tâm Sao Mai sẽ được các tình nguyện viên hướng dẫn.
Tham gia vào các trò chơi, các hoạt động ngoài trời hết sức bổ ích.
Chương trình là một trong những dự án hết sức có ý nghĩa đối với những trẻ em khuyết tật.
Đem lại cho các em nhỏ sự tự tin và động lực trong cuộc sống.